Giúp Việt Nam vượt qua được các thách thức về chất lượng tăng trưởng chưa bền vững.
Năng suất lao động còn thấp, phụ thuộc vào khu vực kinh tế FDI.
Mặc dù đã được xác định rõ vai trò từ nghị quyết 10 của Trung ương về kinh tế tư nhân.
Nhưng thực tế cho thấy kinh tế tư nhân phát triển chưa tốt.
Chủ yếu còn hoạt động với mô hình hộ cá thể, doanh nghiệp lớn thì tập trung.
Ở lĩnh vực khai thác tài nguyên thiên nhiên.
Vì vậy, khu vực kinh tế tư nhân đang rất cần động lực để thay đổi chất lượng và vị thế.
Vậy những động lực đến từ đâu? Từ chính sách, từ sự thay đổi tư duy.
Sự mạnh dạn và kiên quyết tháo gỡ các rào cản.
Chương trình Kinh tế và Dự báo tuần này sẽ cùng quý vị và các bạn.
Nhìn nhận những vấn đề của khu vực kinh tế quan trọng này.

chưa đáp ứng được năm yếu tố quyết định trong phát triển doanh nghiệp
Hoạt động hầu như chưa có cải thiện trong nhiều năm qua. Sau hơn 3 thập niên đổi mới, kinh tế tư nhân Việt Nam đã có những sự phát triển đáng khích lệ, nhưng thẳng thắn nhìn nhận thì vẫn còn nhiều hạn chế và nếu so với các nước trong khu vực thì vẫn chưa có nhiều đột phá. Bên cạnh yếu tố quản lý nhà nước, có nguyên nhân quan trọng là bản thân nhiều doanh nghiệp Việt chưa đáp ứng được 5 yếu tố quyết định trong phát triển doanh nghiệp, bao gồm chiến lược kinh doanh, quản trị doanh nghiệp.
Khoa học công nghệ, quản lý lao động và đào tạo nguồn nhân lực.
Điều tra từ PCI năm 2017 cũng cho thấy các doanh nghiệp Việt Nam thiếu khả năng phát triển lên quy mô lớn.
Khu vực tư nhân đang chủ yếu sản xuất cho thị trường trong nước.
Chỉ có 11% doanh nghiệp tư nhân Việt Nam xuất khẩu trực tiếp hoặc gián tiếp.
Thông qua người mua hàng quốc tế và chỉ 14% bán cho các doanh nghiệp FDI tại Việt Nam.
Những hạn chế yếu kém nêu trên có nhiều nguyên nhân.
Đặc biệt, vẫn còn một số vấn đề về phát triển kinh tế tư nhân cần tiếp tục được cụ thể hóa.
Làm rõ hơn về cả lý luận và thực tiễn.
Thể chế và phát triển doanh nghiệp, doanh nhân còn nhiều bất cập.
Thưa quý vị, nhắc đến hai chữ rào cản, hẳn nhiều người nghĩ ngay đến chính sách, thể chế.
Nhưng trên thực tế.
Rào cản còn xuất phát từ cách nhìn nhận, đối xử, thậm chí là thói quen của xã hội, cộng đồng.
Và ngay từ chính bản thân các doanh nghiệp, mô hình kinh doanh thuộc khu vực kinh tế tư nhân.
Tới nay vẫn còn có sự phân biệt trong nhận thức dẫn tới sự phân biệt trong đối xử giữa kinh tế tư nhân.
Và các thành phần kinh tế khác.
Tiến sĩ Nguyễn Đức Kiên, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội đã từng dẫn chứng một ví dụ cụ thể.
Trong liên hoan phim tại Đà Nẵng tháng 11 năm 2017 vừa qua.
Các phương tiện thông tin đại chúng đều đưa tại liên hoan có 30 phim của doanh nghiệp tư nhân.
Không có một phim nào của doanh nghiệp nhà nước mà chưa đổi thành phim của doanh nghiệp Việt Nam.
Và phim của doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài, có nghĩa là từ trong nhận thức một số người.
Vẫn chưa từ bỏ được thói quen phân biệt doanh nghiệp dựa trên hình thức sở hữu. Qua cái quá trình.
Với rất nhiều các doanh nghiệp tư nhân thông qua cái mô hình là Diễn đàn Kinh tế Tư nhân Việt Nam, thì chúng tôi nhận thấy là có lẽ là đến lúc mà chúng ta sẽ cần phải có một cái sự thay đổi một cách toàn diện và sâu sắc hơn về mặt tư duy về các cái loại hình kinh tế tại Việt Nam.
Hay nói cách khác đi là có lẽ là chúng ta đã đến lúc chúng ta cần phải loại bỏ hoàn toàn cái khái niệm về kinh tế tư nhân.
Cũng như loại bỏ hoàn toàn khái niệm về kinh tế nhà nước.
Bởi vì hai cái hình thái này hiện nay nó đang tạo ra gần như là hai thể chế và hai hình thái kinh tế độc lập.
Với những cái sự ưu ái, những cái quyền lợi, những cái khả năng tiếp cận đến nguồn lực.
Cũng như là đến nguồn vốn và thị trường khác nhau.
Và điều này sẽ tạo ra một cái sân chơi không lành mạnh, không công bằng đối với cả các doanh nghiệp.
Những vấn đề về rào cản liên quan đến về vốn là những cái rào cản về thuế.
Cũng như rằng là những cái rào cản về gia nhập ngành.
Thì nó là những cái rào cản, nhưng mà tôi nghĩ rằng là nó không phải là những cái rào cản quan trọng nhất.
Mà một cái rào cản mà tôi nghĩ rằng là quan trọng nhất.
Đối với sự phát triển của khu vực kinh tế tư nhân.
Đấy là làm thế nào để sao cho tạo ra một cái niềm tin.
Tạo ra một cái niềm tin cho các chủ doanh nghiệp tư nhân là.
Nếu như họ đầu tư một cách bài bản, họ đầu tư một cách.

Thì họ vẫn có được cái cơ hội phát triển.
Còn không ít doanh nghiệp Việt Nam không mấy hứng thú với cách thức phát triển.
Bền vững, chủ yếu phát triển theo hướng mì ăn liền, muốn có tiền tươi, thóc thật ngay.
Chưa phát triển theo hướng chuyên nghiệp, tham gia vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Dù chính phủ có tạo điều kiện nhiều đi nữa, nhưng bản thân các doanh nhân, doanh nghiệp.
Không tự làm mới mình thì cũng rất khó để chúng ta chứng kiến bước đột phá trong ngắn và trung hạn.
Một vấn đề đặt ra không kém phần bức xúc là hiện nay dư luận xã hội vẫn có cái nhìn không mấy thiện cảm.
Đối với đội ngũ doanh nhân và đặc biệt là khối doanh nghiệp tư nhân.
Bên cạnh ưu thế là giải quyết việc làm so với doanh nghiệp nhà nước và doanh nghiệp FDI.
Thì đóng góp của khối doanh nghiệp tư nhân trong nguồn thu ngân sách vẫn còn hạn chế.
Rất ít các doanh nghiệp thuộc loại tỷ đô của Việt Nam đi lên từ ứng dụng khoa học công nghệ.
Mà chủ yếu là từ lĩnh vực kinh doanh bất động sản hoặc có gắn với kinh doanh bất động sản.
Lược lâu dài của đội ngũ doanh nhân mà chỉ coi đó là các tình huống xử lý điểm nóng, sự vụ. Nhiều doanh nghiệp chưa đặt vấn đề bảo vệ môi trường.
Bảo đảm quyền lợi cho người lao động là những yếu tố cấu thành quan trọng giúp cho doanh nghiệp phát triển bền vững.
Bên cạnh đó, mặc dù khu vực kinh tế tư nhân đã được gỡ bỏ nhiều rào cản để phát triển trong thời gian vừa qua.
Khu vực kinh tế tư nhân vẫn gặp nhiều thách thức trong quá trình phát triển.
Với những trở ngại cả về tiếp cận đất đai, tiếp cận thuế và tham gia ngành, lĩnh vực mà mình quan tâm.
trong các tình huống xử lý điểm nóng sư vụ nhiều doanh nghiệp chưa đặt vấn đề bảo vệ môi trường
có cái thủ tục về xin phép trưởng đất sử dụng đất
Hay là vấn đề chúng ta ở trong cái danh mục các dự án mà được nhà nước thu hồi đất.
Thì hàng năm là phải vào cái kế hoạch là thu hồi đất mà được Hội đồng nhân dân thông qua.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh xét duyệt. Thì đấy là vấn đề.
Hoặc là sau đó thì lại là vấn đề về các cái quy hoạch về phê duyệt cái quy hoạch chi tiết xây dựng 1/500.
Hiện nay ở nước ta có khoảng 670.000 doanh nghiệp.
Đang hoạt động. Và cái số doanh nghiệp đang có cái dư nợ tín dụng tại ngân hàng là 270 ngàn. Và điều đó cho thấy là 60% các cái doanh nghiệp là đã không tiếp cận nguồn vốn vay ngân hàng.
Có thể là họ không có nhu cầu, nhưng mà phần lớn theo tôi đó là chính là họ đã không tiếp cận được các cái nguồn vốn ngân hàng. Và lý do thì có nhiều, nhưng mà cái lý do quan trọng nhất theo tôi là cái thủ tục tiếp cận là rất là khó khăn.
Thứ hai là cái yêu cầu về mặt cái tài sản thế chấp.
Hiện nay thì việc cho vay của hệ thống ngân hàng, mặc dù chúng ta đã có một cái hệ thống chính sách.
Một số cái chủ trương về cái việc cho vay dựa trên cơ sở tín chấp hay cho vay theo các cái chuỗi giá trị.
Tuy nhiên thì cái số lượng doanh nghiệp được vay theo các cái chính sách mới này thì rất là hạn chế.
Một nghiên cứu gần đây về các.
Rào cản đối với khu vực doanh nghiệp tư nhân của trường Đại học Kinh tế Quốc dân cho thấy.
Khu vực kinh tế tư nhân vẫn tiếp tục gặp nhiều rào cản gia nhập ngành, khó tiếp cận vốn ngân hàng.
Và gặp nhiều khó khăn liên quan đến các thủ tục thuế và hải quan.
Cụ thể, xác suất hồ sơ xin vay vốn được chấp nhận giải ngân sẽ bị giảm khoảng 23,7 đến 26 điểm phần trăm.
Nếu doanh nghiệp nộp hồ sơ thuộc doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tuy nhiên sẽ tăng khoảng từ 2,3 đến 2,8 điểm phần trăm nếu đó là doanh nghiệp thuộc sở hữu nhà nước.
Tính toán từ mẫu điều tra 699 doanh nghiệp của báo cáo cho thấy.
Khu vực tư nhân phải tiêu tốn nhiều thời gian cho các thủ tục này nhiều hơn so với khu vực doanh nghiệp nhà nước.
Có trên 34% doanh nghiệp khu vực tư nhân phản ánh phải bỏ ra trên 20% thời gian trong một tháng.
Để giải quyết các thủ tục thuế và hải quan, trong khi con số này ở khu vực doanh nghiệp nhà nước chỉ trên 14%.
Những năm gần đây, Đảng, Nhà nước và Chính phủ đã có những chính sách và thay đổi lớn.
Về sự nhìn nhận đối với khu vực kinh tế tư nhân.
Tuy nhiên, thành phần kinh tế này còn đang gặp không ít trở ngại, thách thức, nhất là vấn đề về vốn, công nghệ.
Để khu vực kinh tế tư nhân phát triển không chỉ là sự thay đổi một cách cầm chừng.
Cần có sự đột phá về cơ chế, chính sách trong thu hút đầu tư, đảm bảo cạnh tranh lành mạnh, bình đẳng.
Thể chế hóa quyền tự do kinh doanh, sở hữu tài sản.
Theo quy định của pháp luật.
Năm 2017, chứng kiến những thay đổi chính sách của Đảng, Nhà nước và Chính phủ.
Chủ yếu liên quan đến môi trường kinh doanh và khu vực doanh nghiệp, đặc biệt là kinh tế tư nhân.
Khu vực kinh tế tư nhân trong năm 2018 được dự báo sẽ có sự phát triển mạnh mẽ hơn so với các năm trước.
Điều này xuất phát từ môi trường kinh doanh đã thực sự được cải thiện tốt hơn.
Tạo điều kiện tốt hơn cho sự phát triển của khu vực tư nhân.
Những bước đi trên đã và đang tạo tiền đề quan trọng để kiến tạo một môi trường.
Kinh doanh bình đẳng, thân thiện, hỗ trợ cho sự phát triển của khu vực kinh tế tư nhân.

Nhiều chuyên gia cho rằng cần thể chế hóa đầy đủ và bảo đảm thực hiện nghiêm minh quyền tự do kinh doanh, quyền sở hữu tài sản, các quyền, nghĩa vụ dân sự của các tổ chức, cá nhân theo quy định của pháp luật.
Có các cơ chế, chính sách khuyến khích thành lập doanh nghiệp tư nhân, tạo điều kiện cho các hộ kinh doanh mở rộng quy mô, nâng cao hiệu quả hoạt động, tự nguyện liên kết hình thành các hình thức tổ chức hợp tác hoặc chuyển đổi sang hoạt động kinh doanh theo mô hình doanh nghiệp.
Đơn cử, trong lĩnh vực nông nghiệp, Quốc hội và Chính phủ đang tổ chức và đánh giá tổng kết tình hình thực tiễn sau gần 5 năm triển khai luật đất đai và chương trình xây dựng nông thôn mới, đánh giá những vấn đề về tăng cường tích tụ đất cho sản xuất lớn, hình thành cơ chế cho người dân và doanh nghiệp thuê lại đất sạch của nhà nước, của người dân để phục vụ phát triển sản xuất nông nghiệp.